Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong thời khắc giao thừa, cảng Cát Lái thuộc Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn đã phát lệnh làm hàng đầu xuân Đinh Dậu 2023.
Đây là những chuyến hàng đầu tiên xuất cảng thành công đi nước ngoài, mở đầu một năm mới với nhiều thắng lợi mới.
Giữ vững vị thế của nhà khai thác cảng container chuyên nghiệp, hiện đại và lớn nhất Việt Nam, chiếm 89% thị phần khu vực thành phố Hồ Chí Minh, gần 50% cả nước.
Năm 2016, cảng Cát Lái tiếp nhận 4.177 lượt tàu, toàn hệ thống đạt sản lượng gần 6 triệu container hàng, doanh thu trên 17.300 tỷ, lợi nhuận 1.931 tỷ, nộp ngân sách trên 700 tỷ, đạt mức tăng trưởng trên 10%, khẳng định vai trò quan trọng của Tân Cảng Sài Gòn trong kết nối lưu thông hàng hóa trong nước và quốc tế.
Lấy năm 2017 là năm khách hàng, Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn thực hiện đổi mới tư duy kết nối hệ thống, nâng cao năng suất lao động và phát triển dịch vụ gia tăng cho doanh nghiệp.
Cảng Cát Lái phấn đấu mức tăng trưởng năm 2017 đạt từ 7% trở lên, năng suất lao động tăng 5%, thu nhập bình quân tăng 2,5.